Sáng ngày 26 tháng 7, Bộ Tư lệnh Thủ đô và Binh chủng Hóa học đã tổ chức phun khử khuẩn 10 phường.
Thuộc khu vực phố cổ và hai phường ngoài đê quận Hoàn Kiếm.
Từ 8 giờ sáng nay, ngày 26 tháng 7, khoảng 15 xe chuyên dụng và 180 chiến sĩ thuộc binh chủng hóa học.
Bộ Tư lệnh Thủ đô đã tiến hành phun khử khuẩn trên toàn địa bàn quận Hoàn Kiếm.
Từ nhà hát lớn xung quanh Hồ Gươm, sau đó phun khử khuẩn trên địa bàn 10 phường phố cổ.
Hai phường ngoài đê, các tuyến phố Lý Thường Kiệt, Hai Bà Trưng, Trần Hưng Đạo.
Cũng trong ngày 26 tháng 7, Bộ Tư lệnh Thủ đô sẽ tiến hành phun khử khuẩn diện rộng.
Trên địa bàn quận Đống Đa và huyện Chương Mỹ của Hà Nội.
Thời gian phun khử khuẩn dự kiến sẽ diễn ra cả ngày.
Theo thông tin mới nhất từ CDC Hà Nội, tính đến sáng nay, Hà Nội đã tiếp tục ghi nhận.
Thêm 21 ca mắc COVID-19 tại 10 quận huyện và phân bổ ở 8 chùm ca bệnh.
Như vậy, tính từ ngày 29 tháng 4 đến nay, Hà Nội đã có 751 ca mắc COVID-19 mới.
Trong đó có 457 ca ghi nhận tại cộng đồng và 294 ca mắc COVID-19 trong khu vực cách ly, phong tỏa.